Chương trình đào tạo bác sĩ nội trú được coi là đào tạo tinh hoa của ngành y tế.
Tuy nhiên thì theo các chuyên gia, thực tế hiện nay là chất lượng đào tạo bác sĩ nội trú đã có phần giảm sút so với trước.
Do vậy cần có chính sách phù hợp và sớm luật hóa việc đào tạo bác sĩ nội trú.
Bác sĩ nội trú là một bộ phận nhỏ trong hệ thống y tế, nhưng luôn được xem là những nhân lực tinh hoa nhất trong ngành y.
Bởi đây là nhóm bác sĩ chuyên khoa được đào tạo khắt khe, bài bản và chất lượng nhất.
Mô hình đào tạo bác sĩ nội trú xuất phát từ Pháp vào năm 1802.
Sau đó mô hình này lan sang các nước châu Âu, Mỹ và khắp thế giới.
Đây được xem là tinh hoa của ngành y, dành riêng cho những sinh viên xuất sắc theo học ngay sau khi tốt nghiệp đại học.
Tại Việt Nam, chương trình thi tuyển để trở thành bác sĩ nội trú đầu tiên được trường Đại học Y Hà Nội tổ chức vào năm 1974.
Đây là chương trình đào tạo dành cho sinh viên y khoa chính.
Khi đã tốt nghiệp đại học, đồng thời chỉ tuyển chọn những sinh viên y khoa xuất sắc nhất để tiếp tục đào tạo thêm 3 năm, trở thành bác sĩ chuyên khoa sâu.
Chương trình chỉ có một kỳ thi vào mỗi năm cho chính các sinh viên vừa tốt nghiệp trong năm học đó.
Số người đủ điều kiện dự thi đã ít, số lượng trúng tuyển và tốt nghiệp ngày càng ít.
Điều này dẫn đến việc có rất nhiều bệnh viện không thể mời được bác sĩ nội trú về công tác.
Cách đây khoảng gần cũng 10 năm, thành phố Hà Nội cũng đã có cái nguồn kinh phí.
Cái nguồn đào tạo cho bác sĩ nội trú của thành phố từ trường Y Hà Nội.
Và bệnh viện cũng có mỗi năm cũng có một số bác sĩ nội trú được đăng ký về làm việc tại bệnh viện.
Và ngay thời điểm đỗ vào bác sĩ nội trú là bệnh viện đã ký hợp đồng lao động với họ luôn.
Và chi trả lương cũng như là một phần thu nhập tăng thêm cho họ để họ yên tâm học hành tốt nhất.
Để sau 3 năm lại trở về làm việc tại bệnh viện.
Thực tế hiện nay với nhu cầu chăm sóc sức khỏe chất lượng.
Cao ngày càng gia tăng của người dân.
Nhiều ý kiến cho rằng mô hình đào tạo bác sĩ nội trú đang được cho là quá khắt khe và môi trường đào tạo khắc nghiệt.
Việc kiểm soát chất lượng được yêu cầu ở mức cao nhất cả đầu vào và đầu ra.
Trong quá trình đào tạo 3 năm, yêu cầu học tập với bác sĩ nội trú cũng cao nhất.
Từ lý thuyết đến thực hành, lăn lộn với người bệnh trong bệnh viện, bám sát các hoạt động tại bệnh viện.
Dễ hiểu khi bác sĩ nội trú là những nhân lực luôn được các cơ sở y tế săn đón.
Hầu hết trong số này đều lựa chọn công tác tại các bệnh viện tuyến trung ương.
Làm thế nào để có thể đào tạo ra được số lượng nhiều hơn nguồn bác sĩ chất lượng cao này?
Hạ thấp tiêu chí đầu vào, tiêu chí đào tạo hay là có giải pháp nào khác?
Có rất nhiều ý kiến đã được đưa ra. Cái vấn đề mà là tất nhiều nhiều bạn thi, nhưng mà nếu mà mình hạ thấp xuống thì mình lấy được nhiều hơn, nhưng mà nó sẽ có cái ảnh hưởng đến cái chất lượng đào tạo, rồi là.
Số lượng nó cũng sẽ càng nhiều hơn thì nó sẽ không đảm bảo được cái đảm bảo về chất lượng.
Nhưng mà vấn đề là mình đang muốn cái số lượng thì khi mà mình có cái mục tiêu về số lượng thì mình cũng sẽ đạt được cái mong muốn. Nên.
Nhưng mà không nên quá quá để thấp tiêu chuẩn, tiêu chí.
Mình không nên hạ thấp xuống để nó sẽ làm mất đi cái chất lượng của cái việc đào tạo bác sĩ nội trú.
Theo số liệu của trường Đại học Y, trong 50 năm từ khi bắt đầu chương trình đào tạo.
Bác sĩ nội trú đầu tiên đến nay, trường đã đào tạo được 5.159 bác sĩ nội trú.
Trong 40 năm đầu, Trường Đại học Y Hà Nội đào tạo khoảng 17.000 sinh viên và 1.770 bác sĩ nội trú.
Con số đó tức là chỉ 10% bác sĩ được đào tạo nội trú.
Số bác sĩ này đều về làm việc ở các bệnh viện tuyến trung ương.
Song số cơ sở y tế này chỉ chiếm 10% tổng số bệnh viện trong cả nước.
Như vậy, 90% bác sĩ không học nội trú lại đang phủ 90% bệnh viện trong cả nước.
Với chương trình đào tạo khắc nghiệt.
Thì bác sĩ nội trú khó có thể đào tạo đại trà được.
Vì họ sẽ được đào tạo bằng cách cầm tay chỉ việc.
Thực hành nhiều với các bác sĩ hàng đầu, bác sĩ giỏi tại các bệnh viện trung ương.
Nên có nhiều cơ hội trở thành những bác sĩ thạo việc và giỏi nghề.
Được học tại tuyến trên để tiến hành các thủ thuật đó ngay tại đây. Đấy, và đối với mỗi thủ thuật đó thì thông thường là chúng tôi sẽ để cho các bác sĩ tự tay làm hầu hết các cái bước của kỹ thuật đó, và cho đến khi mà họ làm chủ được hoàn toàn kỹ thuật đấy, thì họ sẽ lại tiếp tục họ tự chủ họ làm. Ngoài việc thực hành tại các bệnh viện, các bác sĩ nội trú đang theo học chương trình đào tạo Đại học Y Hà Nội còn phải đi tăng cường cơ sở 2 tháng. Đây là điều kiện cần để tốt nghiệp, giúp họ có thêm nhiều.

Của các bệnh viện ở tuyến cơ sở và chính từ đấy thì trau dồi cái kiến thức của bản thân mình.
vì này ngoài việc thực hành tại các bệnh viện các bác sĩ nội chú đang theo học chương trình đào tạo đại học y hạ nội

hội còn phải đi tăng cường cơ sở hai tháng đây là điều kiện cần để tốt nghiệp giúp họ có thêm

Trung ương. Đây là lý do để nhiều chuyên gia y tế đề xuất thay đổi mô hình đào tạo bác sĩ nội trú theo hướng mở rộng.
Và tiến tới bắt buộc đào tạo nội trú với 100% bác sĩ khi tốt nghiệp.
Từ nhu cầu thực tế về nguồn bác sĩ chất lượng cao, Trường Đại học Y Hà Nội đã đề xuất với Bộ Y tế.
Thay đổi cách thức thi tuyển, đào tạo và chỉ tiêu tuyển sinh bác sĩ nội trú.
Qua đó nhằm tăng nguồn cung bác sĩ tay nghề cao phục vụ các cơ sở y tế trên cả nước.
Đồng thời giảm áp lực cho các bệnh viện tuyến trung ương.
Cùng với đó, các bác sĩ nội trú nên được cấp chứng chỉ hành nghề tạm thời.
Trong thời gian đào tạo, họ đã hành nghề như nhân viên y tế tại bệnh viện thực hành.
Nên cần được trả lương, thù lao tương xứng để đảm bảo cuộc sống.
Bộ Y tế đã đồng ý chủ trương mở rộng quy mô đào tạo bác sĩ nội trú.
Tiến tới bắt buộc đào tạo nội trú với 100% bác sĩ khi tốt nghiệp.
Bối cảnh xã hội hiện nay đã thay đổi.
Quan niệm đào tạo nội trú là đào tạo chuyên khoa.
Không còn là đào tạo nhân tài tinh hoa như trước đây.
Bởi vậy cần nới rộng các tiêu chí đào tạo bác sĩ nội trú đại trà hơn.
Để hầu hết sinh viên tốt nghiệp đại học ngành y đều có cơ hội thi vào bác sĩ nội trú.
Những nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình Y tế 360 ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.